Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Châu Quang, huyện Quỳ Hợp, xác nhận trên địa bàn xã Châu Quang, huyện Quỳ Hợp đã xảy ra vụ sập mỏ đá làm 3 người chết và một người bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 16 h 30 phút ngày 16 tháng 10 tại mỏ khai thác đá của doanh nghiệp Hải Hà, đóng tại xã Châu Quang, huyện Quỳ Hợp.
Vào thời điểm trên, các nạn nhân khi đang ở trong khu vực khai thác đá thì bất ngờ mỏ đá bị sạt lở, nhiều tảng đá rơi từ trên cao xuống, những người này không kịp tránh.
Tại hiện trường có 3 người chết tại chỗ, một người khác là lái xe bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được thông tin xảy ra tai nạn, huyện Quỳ Hợp đã chỉ đạo các đơn vị liên quan phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Châu Quang có mặt tại hiện trường để tìm hiểu nguyên nhân, khắc phục hậu quả và tiến hành các thủ tục cần thiết theo quy định của pháp luật.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Quỳ Hợp, sáng ngày 17 tháng 10, cùng với khắc phục hậu quả, huyện Quỳ Hợp sẽ cử tổ công tác vào trực tiếp làm việc, kiểm tra các quy trình khai thác đá đối với doanh nghiệp để xảy ra.